Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam lần thứ 8 đã diễn ra phiên khai mạc trọng thể.
Đại hội vinh dự đón các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự đại hội có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương, các vị lão thành cách mạng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động và 1.000 đại biểu tiêu biểu.
Đại diện cho thanh niên 54 dân tộc anh em trên khắp mọi miền Tổ quốc và thanh niên Việt Nam ở nước ngoài.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng đại hội.
Phát biểu khai mạc đại hội, đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 7 nêu rõ.
Trong 5 năm qua, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã có nhiều đổi mới sáng tạo trong tổ chức hoạt động.
Trở thành người bạn đồng hành cùng thanh niên bên cạnh thực hiện nhiệm vụ chính trị nòng cốt quan trọng.
Các hoạt động chương trình phong trào của Hội Liên hiệp Thanh niên được triển khai hiệu quả.
Thực chất, phát huy tinh thần sung kích, tình nguyện có tính lan tỏa.
Nhiều thanh niên đã có nghị lực vươn lên trong cuộc sống, dám bước tiếp sau những khó khăn.
Tình nguyện vì cộng đồng, bền bỉ trong lập thân, lập nghiệp và làm giàu chính đáng.
Nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những thành tích mà tuổi trẻ Việt Nam, công tác hội và phong trào thanh niên Việt Nam đã giành được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định, Đảng, Nhà nước luôn đặt thanh niên ở vị trí trung tâm trong chiến lược bồi dưỡng.
Phát huy nhân tố và nguồn lực con người, chăm lo phát triển thanh niên vừa là mục tiêu vừa là động lực bảo đảm sự ổn định và phát triển bền vững của đất nước.
Tại đại hội này, các đồng chí cần thảo luận dân chủ, hiệp thương, chọn cử Ủy ban Trung ương Liên hiệp.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8 có trình độ, năng lực, nhiệt huyết, uy tín trong thanh niên.
Tiêu biểu cho ý chí tinh thần thanh niên Việt Nam, đáp ứng kỳ vọng của Đảng và nhân dân ta.
Đồng chí Trần Quốc Vượng tin tưởng sau đại hội, dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng, đoàn và hội.
Mỗi đại biểu sẽ không ngừng phấn đấu vươn lên, vun đắp khát vọng, ước mơ, tích cực đẩy mạnh công tác hội và phong trào thanh niên.
Đóng góp nhiều hơn nữa vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau phiên khai mạc, đại hội đã diễn ra các phiên thảo luận và hiệp thương.
Chọn cử 137 thành viên Ủy ban Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8.
Và anh Nguyễn Anh Tuấn, Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Được bầu là Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam khóa 8.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đại hội sẽ bế mạc vào sáng mai 12 tháng 12.